Ba mươi tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2019 và Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Với tấm lòng kính yêu và nhớ ơn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, hàng vạn đồng bào trong cả nước.
Và khách quốc tế đã đến dâng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Do làm tốt công tác chuẩn bị, sự phối hợp giữa các lực lượng cho nên trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Và mùng 1 tháng 5, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đón tiếp phục vụ chu đáo an toàn.
Cho 45.615 lượt khách đến viếng Bác, trong đó có 4.658 lượt khách nước ngoài.
Để đón tiếp đồng bào khách quốc tế được ân cần trọng thị, văn minh lịch sự, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng trong ban quản lý lăng.
Và cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình tổ chức trang trí tạo cảnh quan không gian khang trang sạch đẹp.
Đồng thời triển khai các phương án bảo vệ, điều chỉnh giao thông và dòng người hợp lý.
Cho nên đã không để xảy ra ủn tắc trong khu vực.
Đặc biệt là trong 2 ngày 30 tháng 4 và 1 tháng 5, đơn vị đã tổ chức cấp phát miễn phí nước uống đóng chai.
Và bánh mì cho đến viếng Bác.